Trong khi đó tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam vừa ban hành văn bản hướng dẫn việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, người dân thành phố Phủ Lý ở vùng nguy cơ cao rất cao được phát thẻ đi chợ hai lần một tuần.
Đối với người dân có nhu cầu đi mua lương thực, thực phẩm, đồ dùng thiết yếu sẽ được Ubnd các phường xã cấp thẻ vào chợ cho các hộ gia đình.
Mỗi hộ được cấp thẻ vào chợ hai lần mỗi tuần.
Lực lượng kiểm soát thu hồi lại thẻ sau khi người dân đã đi chợ.
Người thực hiện các dịch vụ y tế bắt buộc như cấp cứu, khám chữa bệnh, đi mua thuốc, người chăm sóc người bệnh, đi xét nghiệm và tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cần mang theo chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đối với phương tiện vận tải ra vào vùng có chốt kiểm soát phải đảm bảo có luồng xanh, có điểm đi, điểm đến và kết quả xét nghiệm âm tính trong thời gian 3 ngày, tức là 72 giờ đồng hồ.
Trong những ngày vừa qua, với sự hỗ trợ của hàng trăm y bác sĩ đến từ tỉnh Bắc Giang.
Định, Ninh Bình, tất cả người dân ở thành phố Phủ Lý được nhân viên y tế đến tận nhà để lấy mẫu xét nghiệm.
Nhiều y bác sĩ chia sẻ có thể nhiều đêm giấc ngủ không được trọn vẹn nhưng đổi lại mong cho Hà Nam sớm được bình yên.
Gần 300 y bác sĩ của các tỉnh hỗ trợ cùng hàng trăm nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh Hà Nam đã chia ra hàng trăm tổ xét nghiệm lưu động đến mọi ngõ ngách của thành phố Phủ Lý.
trong những ngày vừa qua với sự hỗ trợ của hàng trăm nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh hà nam đã chia ra hàng trăm tổ xét nghiệm lưu động đến mọi ngõ ngách của thành phố phủ lý